Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí Lại Xuân Môn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ban Chấp hành Trung ương Hội Nông dân, chào mừng đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã sang thăm và làm việc với Hội Nông dân.
Đồng chí Lại Xuân Môn cho biết, giai cấp nông dân nước ta là lực lượng đông đảo.
Chiếm gần 70% dân số và gần 50% lực lượng lao động xã hội.
Thực hiện công cuộc đổi mới dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Giai cấp nông dân khẳng định vai trò chủ thể trong phát triển nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng đời sống nông dân so với những năm trước đây đã được cải thiện hơn trước.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều khó khăn, tâm trạng vẫn còn nhiều băn khoăn bức xúc thể hiện ở một số vấn đề như.
Một bộ phận nông dân bỏ ruộng vườn, bỏ chăn nuôi xa rời nông thôn để tìm việc khác thu nhập cao hơn.
Hay nông dân rất lo lắng trước tác động của biến đổi khí hậu, nhất là xâm nhập mặn, hạn hán lũ lụt làm ảnh hưởng đến đời sống nông dân, sản xuất nông nghiệp.